Vào khoảng 19 giờ tối qua tại thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La, một vụ sạt lở đất đá đã xảy ra, gây hậu quả nghiêm trọng về người và của.
Theo thống kê, đây là vụ sạt lở lớn nhất trên địa bàn thành phố trong thời gian vừa qua.
Tảng đá lớn với tổng số gần 100 khối đất đá bất ngờ lăn từ trên núi xuống khu vực tổ 12 phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La.
Làm sập hoàn toàn căn nhà cấp 4 diện tích hơn 30 m hai của gia đình chị Trần Thị Thơm và khiến hai mẹ con chị Thơm bị thương nghiêm trọng.
Sự việc diễn ra nhanh khiến người dân xung quanh khu vực không khỏi bàng hoàng và lo lắng.
Hai mẹ con chị Thơm đã được hàng xóm nhanh chóng giải cứu và đưa vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La cấp cứu.
Tình trạng sức khỏe của hai mẹ con chị Thơm hiện rất xấu.
Tôi đang làm ngồi dưới nhà thì tôi thấy tự nhiên rầm rầm phát, tôi chạy ra cổng, tôi nhìn lên thì thấy đá.
Nên tôi nghĩ là đá bên đằng trường bắn thôi. Nhưng sau này thì ra đến cổng ngoài, thì bên ngoài đường bê tông.
Từ ngõ phát thì tôi phát hiện ra là nhà trên đá sau lăn xuống thì chạy lên thì thấy nó sập.
Thì là mấy viên lan bù xuống nốt bên ngoài xong cái thì tôi sẽ chạy vào.
Tôi chạy vào cái thì tôi thấy là sập đá, thế là thấy em dâu tôi nó kêu cứu, thế là tôi nó bụi mù đó, nó tối rồi.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng, phương tiện xử lý sự cố.
Tuy nhiên do lượng đất đá lớn và diễn ra vào ban đêm.
Nên công tác giải phóng mặt bằng và đánh giá thiệt hại gặp nhiều khó khăn.
Trước mắt thì chúng tôi đã chỉ đạo, một là chúng tôi đã báo cáo bệnh viện là cố gắng là tập trung và cứu hai mẹ con.
Cái thứ hai là phong tỏa toàn bộ hiện trường, bảo vệ tài sản cho bà con.
Cái thứ ba là thông báo tất cả cái khu vực bà con ở xung quanh đây là sơ tán.
Sơ tán để cố gắng là an toàn trong cái từ giờ đến sáng mai.
Còn về Ủy ban thành phố thì chúng tôi các đồng chí thường trực thành ủy.
ủy ban thành phố
Có mặt đầy đủ tại cái hiện trường này.
Theo phản ánh của người dân, trước thời điểm xảy ra sự việc.
Thỉnh thoảng có hiện tượng đá lăn từ chân núi xuống nhưng với số lượng nhỏ.
Nhận định có thể do những ngày qua, mưa lớn kéo dài đã khiến tình hình trở nên nghiêm trọng.
Cũng do ảnh hưởng của mưa lũ, từ sáng ngày 19 tháng 7.
Nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Sơn La đã xảy ra tình trạng ngập úng cục bộ.
Trước tình hình trên, chính quyền thành phố Sơn La nói riêng.
Tỉnh Sơn La nói chung cần chủ động lên phương án phòng chống tốt nhất để tránh xảy ra các sự việc tương tự.